Sau gần một tuần điều trị tại bệnh viện 175, anh Bùi Hoàng Thiên Phương, 17 tuổi, nạn nhân bị chém lìa bàn tay trong cuộc truy sát xảy ra vào tối ngày 6 tháng 3 trên đường Phạm Văn Chiên, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã tử vong. Ngoài bàn tay bị chém lìa, anh Phương còn bị nhiều vết thương ở đầu, chấn thương sọ não nặng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra cho thấy do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của anh Phương đã bị một nhóm thanh niên truy sát dẫn đến thương tích. Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp đã bắt khẩn cấp 3 nghi can, trong đó vụ án là Đỗ Tuấn Anh, Nguyễn Hữu Thiện Long và Lâm Quang Thiện để điều tra.